Bốn bị cáo là đồng phạm của bà Nguyễn Phương Hằng đề nghị được xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do bà Nguyễn Phương Hằng.
Giám đốc công ty cổ phần Đại Nam cùng bốn đồng phạm thực hiện.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã xét xử sơ thẩm vụ án này.
Sau bản án, bà Hằng không kháng cáo, chấp nhận mức hình phạt 3 năm tù giam.
Và hiện chấp hành án tại trại giam An Phước, tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, bốn đồng phạm của bà Nguyễn Phương Hằng đã kháng cáo bản án sơ thẩm.
Đề nghị tòa án phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bốn bị cáo gồm Đặng Anh Quân là tiến sĩ luật, Nguyễn Thị Mai Nhi, cựu trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng.
Lê Thị Thu Hà, cựu nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Huỳnh Công Tân, cựu trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam.
Theo hồ sơ vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm đã lợi dụng sử dụng 12 kênh mạng xã hội.
Livestream xâm phạm bí mật đời tư, ảnh hưởng uy tín danh dự nhiều cá nhân.
Như ông Võ Nguyễn Hoài Linh, tức nghệ sĩ Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh.
Tức ca sĩ Vi Oanh, ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng khai thông tin phát ngôn khi livestream.
Và đăng tải trên Facebook và các cá nhân nêu trên đều do bà này đọc trên internet.
Đọc báo và nằm mơ chưa được kiểm chứng và không có cơ sở chứng minh.
Hồ sơ vụ án thể hiện để tăng uy tín độ tin cậy cho những phát ngôn của mình.
Bà Nguyễn Phương Hằng mời ông Đặng Anh Quân cùng tham gia vào những buổi livestream.
Ông Quân đã cùng tương tác phát ngôn về nội dung liên quan, góp phần cổ vũ tinh thần.
Góp thêm ý chí cho bà chủ Đại Nam thực hiện hành vi phạm tội.